Văn phòng Chính phủ vừa có thông báo kết luận của Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Về các yêu cầu tiếp tục đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Tạo điều kiện cho hoạt động sản xuất kinh doanh, phục hồi kinh tế sau dịch COVID-19.
Phó Thủ tướng yêu cầu người đứng đầu cơ quan hành chính các cấp từ trung ương đến địa phương.
Chịu trách nhiệm trực tiếp chỉ đạo khắc phục những tồn tại hạn chế.
Tiếp tục phát huy những mặt đạt được trong công tác cải cách hành chính.
Phó Thủ tướng yêu cầu đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính.
Thực hiện nhanh, quyết liệt, thực chất hơn việc cắt giảm đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Điều kiện kinh doanh, cải cách hoạt động kiểm tra chuyên ngành.
Tạo điều kiện cho khởi nghiệp đầu tư trong nước và đón nhận làn sóng FDI từ nước ngoài chảy về.
Thúc đẩy mạnh mẽ việc giải quyết thủ tục hành chính trên môi trường điện tử.
Đơn giản hóa quy trình nghiệp vụ các thủ tục hành chính thiết yếu cho người dân, doanh nghiệp.
Cung cấp trên cổng dịch vụ công quốc gia, góp phần hỗ trợ người dân doanh nghiệp khắc phục hậu quả của đại dịch.
Khơi thông nguồn lực kinh tế, tiếp tục đổi mới việc thực hiện cơ chế một cửa, một cửa liên thông trong giải quyết thủ tục hành chính.
Theo hướng nâng cao chất lượng phục vụ, tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin, không gắn với địa giới hành chính.
Giảm thời gian đi lại, chi phí xã hội và tạo thuận lợi cho người dân, doanh nghiệp.